các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tê tê Java hiện nằm trong nhóm IB thuộc động vật nguy cấp quý hiếm, cấm vận chuyển buôn bán.
Ngay trong sáng nay ngày 8 tháng 10 năm 2019, Trung tâm Bảo vệ Động vật Hoang dã đã có mặt tại huyện Hướng Hóa nhằm tổ chức cứu hộ số động vật nói trên.
Hiện công an huyện Hướng Hóa đang tổ chức truy bắt người phụ nữ đang bỏ trốn và giám định tăng vật mở rộng vụ án.
Một vụ vận chuyển 600 kg sản phẩm nội tạng động vật không rõ nguồn gốc từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Tối ngày 7 tháng 10, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện một số đối tượng có biểu hiện mang vác hàng nghi là hàng lậu từ bên kia biên giới.
Theo đường mòn vận chuyển về tập kết tại bãi đất thuộc khu vực vườn sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khi phát hiện lực lượng chức năng kiểm tra, các đối tượng đã bỏ chạy và bỏ lại 10 bao tải dứa bên trong chứa sản phẩm động vật.
Có tổng trọng lượng là 600 kg, trị giá khoảng 50 triệu đồng, không rõ nguồn gốc.
Tổ công tác đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng trên.
Và bàn giao cho Chi cục Thú y tỉnh Lạng Sơn tiêu hủy theo quy định.
Trong khi đó, tại Phú Yên, hơn 360 kg thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên tiến hành tiêu hủy.
Trước đó được Phòng Cảnh sát Môi trường, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, Đội Quản lý Thị trường số 5 và Chi cục Chăn nuôi tỉnh.
Phối hợp kiểm tra thu giữ.

Chú huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển, lưu hành qua địa bàn.
Ông Trần Minh Hiếu, chú huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, đồng thời là chủ nhân của toàn bộ lô hàng trên khai nhận.
Vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.